Thưa quý vị, liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, đến nay cả nước đã tiêm được gần 80,7 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 78,5% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 33,1% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đắk Lắk vào trưa ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Ea Kar cũng tuyên bố như sau.
Các tỉnh thành phố có tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt 95% là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Đã có 9 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai mũi vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50% là Long An, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Lạng Sơn, Bình Dương, Đồng Nai, Hà Nội và Bắc Ninh.
Hiện có 9 tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 50% dân số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La, Nghệ An, Thanh Hóa, Cao Bằng, Đắk Lắk, Gia Lai, Nam Định, Thái Bình và Tuyên Quang.
Về công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, đến ngoài thành phố Hồ Chí Minh có hai địa phương khác là Bình Dương và Ninh Bình đã tiến.